Bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 22 tháng 2, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết là Việt Nam tạm thời không phát hiện thêm ca nhiễm COVID-19. 12 trong số 13 tỉnh thành phố có dịch đã tạm thời ổn định, không ghi nhận các ca mắc mới trong nhiều ngày qua. Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 1.484 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 791 ca.
Việt Nam đã điều trị khỏi cho 1.717 ca covid mười chín.
Trong số các ca đang điều trị tại các cơ sở y tế, hiện có 69 ca âm tính lần 1, 39 ca âm tính lần 2 và 55 ca âm tính lần 3 với SARS-CoV-2.
Còn tại Hải Dương.
Ngoài 5 ổ dịch tại Chí Linh, Cẩm Giàng, Nam Sách, Kinh Môn, thành phố Hải Dương đã cơ bản được kiểm soát.
Tỉnh Hải Dương vừa xuất hiện thêm ổ dịch mới ở xã Kim Liên, huyện Kim Thành.
Một bệnh nhân nam được phát hiện thông qua sàng lọc tại trung tâm y tế huyện vào ngày 19 tháng 2, sau đó đã lây cho một số người khác.
Ngay sau khi phát hiện ca bệnh này, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Kim Thành đã thần tốc truy vết được hơn 200 trường hợp F1 đưa đi cách ly tập trung.
Đồng thời phong tỏa 4 thôn của xã Kim Liên.
Qua xét nghiệm tiếp tục phát hiện thêm 5 trường hợp F.
Đáng chú ý là trường hợp F0 là vợ bệnh nhân có tiếp xúc với gần 20 công nhân cùng dây chuyển may tại công ty giày Bình Dương ở xã Kim Liên và đều thường trú tại xã này.
Công ty giày Bình Dương có 270 công nhân, hầu hết quê ở xã Kim Liên đã được phong tỏa nghiêm ngặt.
Các biện pháp khoanh vùng, cách ly, lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 đối với tất cả các trường hợp liên quan đến các ca bệnh mới.
trong ngày hai mươi một tháng
Tháng 2 đã triển khai lấy mẫu xét nghiệm trong cộng đồng cho toàn bộ người dân xã Kim Liên.
Tiếp tục với một số thông tin về an ninh trật tự.
Mâu thuẫn trong khi tới hát karaoke, một người đàn ông đã rút dao đâm loạn xạ khiến cho ba thanh niên tử vong.
Trong đó có hai nữ, một nam và một số người khác bị thương.
Vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Cố Thổ, xã Hòa Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 19 giờ tối.
Vào thời gian trên, một nhóm thanh niên đến hát tại quán karaoke ở thôn Cố Thổ.
Đã xảy ra xô xát với một nhóm khác.
Lúc này bất ngờ một người đàn ông đã rút dao đâm loạn xạ dẫn đến ba người tử vong.
Nhiều người khác bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Hiện nguyên nhân dẫn tới vụ án mạng trên đang được công an tỉnh Hòa Bình phối hợp điều tra làm rõ.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu trên tuyến biên giới tỉnh An Giang.
Thuộc tổ Tịnh Biên vừa phát hiện và bắt giữ 2.000 bao thuốc.
Lá ngoại nhập lậu được các đối tượng ngụy trang vận chuyển vào nội địa tiêu thụ.
Trong khi tuần tra tại khu vực cánh đồng thuộc khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên.
Tổ công tác phát hiện ba đối tượng đang vác và gánh cỏ đi từ hướng biên giới Campuchia về Việt Nam.
Có dấu hiệu nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng lại kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ chạy thoát thân.
Bỏ lại tăng vật là 2.000 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu Hero, Messi.
Được cất giấu giữa những gánh cỏ.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ tang vật.
Và bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên tiếp tục điều tra xử lý theo quy định. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những.
Đối với đối tượng Lê Quốc Hùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Sơn.
Xã Tân Khang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Như Xuân.
Tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lục Văn Duyên, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Trình.
Xã Xuân Hòa, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Tuấn, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Tiến.
Xã Hoàng Yến, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.